Với nhiều điểm trải nghiệm mới lạ và độc đáo, khu du lịch quốc gia Mộc Châu là một trong những lựa chọn hấp dẫn của du khách trong và ngoài tỉnh khi đến với du lịch tại Sơn La trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và dịp mùng 1 tháng 5.
Cao nguyên Mộc Châu là vùng đất rộng lớn với phong cảnh thiên nhiên đẹp, khí hậu ôn hòa.
Đặc biệt, nhiệt độ ở Mộc Châu vào mùa hè khá mát mẻ, không khí trong lành, rất phù hợp với du lịch nghỉ dưỡng.
Đây là lần đầu tiên mà tôi đến Mộc Châu. Tôi xem trên.
Truyền hình thì rất là nhiều cảnh đẹp, nhưng mà hôm nay gia đình tôi đến đây là chọn cái khu cầu kính Bạch Long để trải nghiệm thì.
Khi mà đến đây thì tôi thấy khung cảnh ở đây rất là đẹp, mà đặc biệt là cây cầu này rất là dài.
Lúc đi sang thì tôi cảm thấy cũng hơi sợ sợ, nhưng mà khi mà đã trải nghiệm rồi thì tôi thấy ở đây đúng là một nơi mà mình nên đến một lần trong đời.
Để du khách có nhiều hơn những trải nghiệm hấp dẫn khi đến với Mộc Châu.
Các điểm du lịch đã chú trọng nâng cao hơn nữa.
Về chất lượng dịch vụ, chuẩn bị chu đáo về các điều kiện để phục vụ du khách.
Bên cạnh đó là tổ chức thêm nhiều hoạt động văn hóa đặc sắc với sự giao thoa của văn hóa truyền thống và hiện đại.
Chúng tôi có nhiều những hoạt động nổi bật.
Chúng tôi tái hiện các hoạt động về văn hóa cộng đồng xuyên suốt trong các ngày lễ diễn ra cả ban ngày và buổi tối.
Với những hoạt động thú vị như vậy thì du khách có cơ hội được trải nghiệm đa sắc với các cái hoạt động của cộng đồng dân cư.
Cũng như là người dân.
Bản địa ở tại Mộc Châu.
Bên cạnh đó thì chúng tôi có nhiều những cái sản phẩm mới đi vào hoạt động trong dịp nghỉ lễ năm nay.
Để phục vụ tốt nhu cầu của du khách, trước thời điểm nghỉ lễ một tháng.
Khu du lịch rừng thông Bản Áng đã xây dựng kế hoạch chi tiết cho việc phục vụ dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Bổ sung thêm nhiều dịch vụ mới về ẩm thực, lưu trú, xây dựng thêm khu vui chơi giải trí.
Tham quan nhà kính với các trang trại cây ăn quả và những homestay bên suối đẹp, lạ mắt.
Trong 3 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ, huyện Mộc Châu đã đón 70.500 du khách đến tham quan, trải nghiệm và nghỉ dưỡng.
Doanh thu từ hoạt động du lịch ước đạt 25,2 tỷ đồng.

trong ba ngày đầu tiên của nghỉ lễ huyện mục châu đã đón bảy mươi năm trăm linh du khách đến tham quan trải nghiệm và nghỉ dưỡng
Giây phút có ý nghĩa nhất, những cái khoảnh khắc mà ghi nhớ mãi. Buýt sông hai tầng đưa du khách du ngoạn trên sông Sài Gòn qua các khu vực trung tâm và công trình trọng điểm của thành phố.
Từ bến Nhà Rồng, tàu đi qua những công trình lớn như tòa nhà Bitexco, tòa nhà Landmark, cầu Ba Son và các địa điểm nổi tiếng dọc bờ sông Sài Gòn.
Mỗi chuyến kéo dài khoảng 50 phút, giá vé dao động từ 179.000 đồng đến 339.000 đồng tùy theo từng hạng ghế.
Giá vé bao gồm hành trình đi tàu, bảo hiểm hành khách, đồ uống tự chọn trên tàu.
Du lịch trên sông Sài Gòn với đặc tính độc đáo và duy nhất, không chỉ thu hút người dân địa phương mà du khách nước ngoài cũng cảm thấy ấn tượng.
Đặc biệt khi buýt sông chạy vào thời điểm bình minh chưa tan hay trong hoàng hôn kỳ ảo.
Kỳ này là một kỳ lễ khá là dài á, nên mình nghĩ là cũng sẽ có rất nhiều người đi tới những địa điểm du lịch khác thì nó sẽ khá đông, làm cho nó cũng hơi mệt mỏi khi di chuyển này kia. Nên mình quyết định là ở lại Sài Gòn và trải nghiệm cái Water Bus này, xin lỗi, Water Go này để mà tại vì đây cũng là một dịp mình đưa người thân để mà nhìn Sài Gòn với một góc nhìn khác á. Tại vì bình thường thì mình chỉ chạy trên đường thôi, mình ít khi nào mà có thể quan sát Sài Gòn từ một cái góc nhìn khác, nên là mình quyết định chọn cái tour này. Honestly.
Tôi nghĩ rằng thật lòng, đây là khoảng thời gian tuyệt vời nhất của tôi trong ngày.
Tại thời điểm này, mặt trời đang lặn và trông nó rất tuyệt vời.
Tôi được ngắm những tòa nhà đang xây dựng và dòng sông Sài Gòn tuyệt đẹp.
Hơn nữa, âm nhạc rất hay và tôi vô cùng hạnh phúc tại khoảnh khắc này, vì hôm nay cũng là ngày sinh nhật của tôi.
Theo đó, đây là một nỗ lực của Sài Gòn.
Waterbus trong hành trình khai phá tiềm năng của dòng sông Sài Gòn.
Thông qua việc thiết kế, mở rộng các dịch vụ trải nghiệm văn hóa kết hợp di chuyển bằng đường thủy.
Vừa qua tại lễ trao giải Star Awards, cẩm nang du lịch Mỹ Forbes Travel Guide đã công bố danh sách các khách sạn hàng đầu thế giới năm 2000.
Trong số này, Việt Nam có 5 đại diện.

Từ các dự án nhà ở xã hội tại các tỉnh, thành. Về giao dịch, trong quý 1 năm 2024, cả nước có khoảng 6.200 giao dịch bất động sản nhà ở, tăng khoảng 8% so với quý 4 năm 2023. Phần lớn giao dịch này tập trung vào các sản phẩm đất nền, nhà ở thấp tầng.
Tỷ lệ hấp thụ toàn thị trường đạt khoảng 31%, tăng 5% so với quý trước và 19% so với cùng kỳ năm ngoái.
Các dự án căn hộ có giá dưới 50 triệu đồng trên một mét vuông gần như bung hàng ra là bán hết.
Về giá bán, nhìn chung giá bán nhà sơ cấp tiếp tục duy trì.
Xu hướng ổn định với mức tăng khoảng 2 ba so với quý trước.
Trong đó, các căn hộ chung cư có giá dưới 3 tỷ đồng, mức tăng giá từ 5 đến.
Dự báo sang quý 2 năm 2024, quá trình phục hồi của thị trường bất động sản tiếp tục diễn tiến theo chiều hướng tích cực.
Dòng tiền từ các kênh khả năng cao sẽ mạnh dạn tìm về thị trường bất động sản với số lượng nhiều hơn.
Cùng khả năng tiếp cận thuận lợi hơn.
Số lượng các chủ thể sẵn sàng tái nhập cuộc sẽ tăng lên.
Cụ thể, nhiều hơn các dự án được giới thiệu, mở bán ra thị trường.
Số lượng sàn giao dịch, môi giới bất động sản quay trở lại hoạt động tăng thêm 30.
Các ngân hàng cũng rục rịch nhập cuộc để chuẩn bị cho giai đoạn chạy đua các chính sách cho vay.
Hội thảo Trung tâm Cách mạng Công nghiệp 4.0 tại thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức diễn ra.
Tại khu công nghệ cao tp hcm, thu hút hơn 200 chuyên gia và các doanh nghiệp tham dự.
Sự kiện nhằm mục đích giới thiệu, định hướng lĩnh vực ưu tiên và lộ trình ra mắt C4IR Thành phố Hồ Chí Minh.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trung tâm Cách mạng Công nghiệp 4.0 thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ ra mắt vào tháng 9 năm nay.
Được kỳ vọng sẽ trở thành động lực mới để thúc đẩy phát triển bền vững cho thành phố và cả nước.
Đây sẽ là trung tâm thứ hai được thành lập ở Đông Nam Á sau C4IR Malaysia.
Và trở thành trung tâm C4IR thứ 19 trên toàn thế giới.
Để giữ vững vai trò đầu tàu kinh tế của cả nước.
Từng bước trở thành trung tâm kinh tế của khu vực Đông Nam Á.
Thành phố đang tập trung cải thiện chất lượng tăng trưởng.
Nâng cao hàm lượng khoa học công nghệ, giá trị gia tăng.
Và từng bước chuyển đổi nền kinh tế theo hướng số và xanh.
Việt Nam được coi là một trong những quốc gia có khả năng thích ứng tốt.
Với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nhờ vào sự chủ động tạo dựng môi trường phát triển công nghệ với nguồn nhân lực chất lượng cao.
Và đây là điều kiện thuận lợi để Việt Nam chủ động khai thác các cơ hội.
Mà cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang lại.
Trong đó, việc hội nhập sâu rộng và tăng cường hợp tác quốc tế.
Trong lĩnh vực này đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Trung tâm công nghiệp cách mạng lần thứ tư tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kỳ vọng sẽ trở thành nền tảng không chỉ giúp cho thành phố.
Mà còn giúp cho cả nước định hình phát triển các chiến lược cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phù hợp với chiến lược phát triển chung của quốc gia.
Cũng như đóng góp vào quỹ đạo phát triển toàn cầu.
Của công nghệ hiện nay. Cái diễn đàn.
Tại hội thảo, đồng chí Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng cho biết, sự phát triển của một số công nghệ mang tính đột phá.
Như công nghệ trí tuệ nhân tạo, mạng 5G, công nghệ sinh học, công nghệ bán dẫn, năng lượng mới.
Đã và đang tác động mạnh mẽ tới mọi khía cạnh, từ an ninh chính trị đến kinh tế xã hội.
Do đó, đây là điều kiện thuận lợi để Việt Nam chủ động khai thác các cơ hội.
Mà cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang lại.
Mạng lưới trung tâm cách mạng công nghiệp 4.
và gắn kết với các đối tác của WEF cho biết, hội thảo năm nay là cuộc họp đầu tiên.
Của C4IR Việt Nam để ghi nhận những sáng kiến tìm ra mô hình hoạt động.
Trên thế giới, có 100 sáng kiến dự án đã được thực hiện ở các trung tâm cách mạng công nghiệp 4.
Với trung tâm cách mạng công nghiệp 4.0 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang có rất nhiều ý tưởng về phạm vi hoạt động, từ AI, đào tạo nhân lực cao.
Giảm phát thải khí nhà kính cần thảo luận.
Sẽ có nhiều việc để làm trước ngày trung tâm chính thức khai trương.
Điều quan trọng là cần xây dựng được những chỉ số đo lường để đánh giá được thành tựu.
Hiệu quả hoạt động của Trung tâm Cách mạng Công nghiệp 4.0 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến trung tâm cách mạng công nghiệp 4.0 sẽ đặt tại khu công nghệ cao thành phố.
Được kỳ vọng sẽ trở thành động lực mới thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Trong các lĩnh vực công nghệ vi mạch bán dẫn, công nghệ sinh học, vật liệu mới.
Drone, trí tuệ nhân tạo, IoT.
Bên cạnh đó, đây còn là nơi tập trung các nghiên cứu đề xuất chính sách ứng dụng.
Và chuyển giao công nghệ, huy động nguồn lực cho các lĩnh vực mà thành phố Hồ Chí Minh.
Và Việt Nam đang quan tâm như tăng trưởng xanh hay đô thị thông minh. Thì đối với Trung tâm Cách mạng Công nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi xác định cái vai trò định hình chính sách có là vai trò chính của Trung tâm Cách mạng Công nghiệp lần thứ tư của Việt Nam. Và các cái vai trò khác.
Liên quan đến là thử nghiệm, liên quan đến thúc đẩy đổi mới sáng tạo bằng việc xây dựng các cộng đồng sáng tạo, vân vân.
Thì đấy là những phương tiện mang tính chất thí điểm về chính sách.
Để tham mưu chính sách cho thành phố Hồ Chí Minh và cho cả nước.
Thực hiện cái mục tiêu biến khoa học công nghệ thành động lực phát triển của thành phố.
Thì thành phố có cái kế hoạch hình thành cái viện công nghệ tiên tiến. Trên.
Cơ sở là trung tâm nghiên cứu triển khai của khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh là hạt nhân.
Sau đó sẽ gắn kết các cái trung tâm nghiên cứu khác trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng sẽ hình thành trong năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh có 4 ngành công nghiệp trọng yếu, 9 ngành dịch vụ.
Và đang đứng trước nhiều cơ hội mới.
Lãnh đạo tp hcm tin tưởng sẽ nhận được nhiều ý kiến.
Nhằm xác định mục tiêu chiến lược, kế hoạch hoạt động.
của trung tâm cách mạng công nghiệp bốn thành phố hồ chí minh trong thời gian tới